Tại thành phố Cần Thơ, đoàn giám sát tối cao của Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn
Do đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn đã có buổi giám sát thực tế tại thành phố Cần Thơ.
Ghi nhận sự cố gắng nỗ lực của thành phố Cần Thơ trong công tác thực hiện phòng cháy chữa cháy, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ lưu ý.
Cần Thơ nên quan tâm hơn về công tác tuyên truyền, phát huy tinh thần phòng ngừa cháy nổ, đặc biệt hạn chế cháy nổ những nơi có nguy cơ cao.
Như khu công nghiệp Trà Nóc và khu chợ trên sông, phối hợp chặt chẽ giữa lực lượng quân sự và công an.